5 tháng đầu năm 2019, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp trên địa bàn tp Hcm tăng 6,64% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt, 4 ngành công nghiệp trọng điểm đã tăng 5,96% so với cùng kỳ.
Trong đó, ngành chế biến lương thực, thực phẩm, đồ uống tăng 1,16%, ngành hóa dược giảm 0,12%, ngành điện tử tăng 29.
Ngành cơ khí tăng 5,13%, ngành sản xuất hàng điện tử tăng cao do các doanh nghiệp thường xuyên ứng dụng các công nghệ mới, hiện đại.
Các sản phẩm thuộc lĩnh vực công nghệ cao như chất bán dẫn, vi mạch, bo mạch điện tử và có thị trường tiêu thụ ổn định.
Nhìn chung, các chỉ số về sản xuất, tiêu thụ và tồn kho vẫn ở mức tăng tương đối ổn định.
Đối với các ngành truyền thống, chỉ số sản xuất công nghiệp 5 tháng đầu năm giảm 0,36% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành dệt tăng 4,76%, ngành may mặc trang phục tăng 0,62%, ngành da giày giảm 3,5%.